Cùng với cả nước, những ngày qua, tỉnh Đồng Tháp đã có nhiều nỗ lực trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đáng chú ý là tỉnh đã có hơn 900 trường hợp hoàn thành cách ly y tế 14 ngày.
Ca dương tính với SARS-CoV-2 được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc cũng đã được xuất viện.
Trong 4 trường hợp được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân 101 và 104 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc cũng đã xuất viện.
Kết thúc quá trình cách ly tập trung, quá trình điều trị, sự nỗ lực của các y bác sĩ.
Lãnh đạo địa phương đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp với những người cách ly, điều trị. Cảm ơn đến tất cả các y bác sĩ và điều dưỡng viên của Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc trong 2 tuần qua đã tận tình chăm sóc 4 bệnh nhân chúng tôi. Và.
Tạo điều kiện rất là thuận lợi để mà chúng tôi có được một cái tinh thần thoải mái nhất có thể để mà vượt qua căn bệnh này, và điều đó cũng là nhờ vào sự chỉ đạo của các cấp lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp nói chung và của thành phố Sa Đéc nói riêng. Được giao nhiệm vụ triển khai khu cách ly để thu dung các trường hợp bệnh nhân nghi và nhiễm COVID-19.
Lực lượng y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc rất nỗ lực để triển khai thực hiện.
Đặc biệt là vào thời điểm tối ngày 22 tháng 3, khi nhận được thông tin tiếp nhận 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đã nhanh chóng tiến hành thu dung, thực hiện cách ly, theo dõi và điều trị cho 4 bệnh nhân.
Bước đầu thì cũng bỡ ngỡ, gặp khó khăn.
Tuy nhiên được sự động viên.
Của các cấp lãnh đạo cũng như là được sự quan tâm chia sẻ của đồng nghiệp.
Thì năm cá nhân này cũng đã nhận thức được trách nhiệm và nỗ lực thực hiện tốt cái công việc của mình.
Và đặc biệt là khi đón nhận cái thông tin bốn bệnh nhân này đều được âm tính và chuẩn bị trở về với gia đình.
Thì các anh em rất là vui mừng vì sự nỗ lực của anh em.
Và tập thể cán bộ viên chức của bệnh viện đã đạt được kết quả tốt.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh sẽ tăng cường lực lượng tuần tra, kiểm soát khu vực biên giới.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp xâm nhập biên giới trái phép.
Tỉnh cho thành lập tổ giám sát cấp huyện, xã, khóm, ấp phòng chống covid mười chín.
Quản lý tất cả người đến hoặc đi qua các vùng có dịch và quản lý người nhập cảnh trên địa bàn tỉnh.